Thông tin từ Bộ Y tế cho biết tính đến chiều nay, Việt Nam đã xác định ca bệnh nhiễm nCoV thứ 10.
Đó là bệnh nhân nữ 42 tuổi làm công nhân, trú tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân đã được đưa đến trung tâm y tế huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc để khám và cách ly.
Cũng như lấy mẫu bệnh phẩm gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xét nghiệm.
Hiện bệnh nhân nữ này đang trong tình trạng ổn định. Đây là ca dương tính thứ 10 với virus nCoV tại nước ta.